Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận định với khả năng kiểm soát và đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 được thế giới ghi nhận.
Chia sẻ những kinh nghiệm quý báu các nước ASEAN và Hàn Quốc có được trong đấu tranh với dịch bệnh rất có ý nghĩa.
Giúp nâng cao khả năng ứng phó của mỗi nước và cả khu vực trước các tình huống y tế khẩn cấp, bảo vệ sức khỏe và cuộc sống người dân.
Các nước ASEAN hoan nghênh Hàn Quốc triển khai hiệu quả chính sách hướng Nam mới.
Tăng cường quan hệ với Đông Nam Á và ASEAN trên nền tảng hòa bình, thịnh vượng và con người.
Là đối tác kinh tế hàng đầu của nhau, chia sẻ nhu cầu về hợp tác và liên kết khu vực.
ASEAN và Hàn Quốc tiếp tục đẩy mạnh phối hợp và hợp tác, nhất là thông qua các khuôn khổ do ASEAN dẫn dắt.
Nhằm ứng phó hiệu quả với các thách thức đang nổi lên, đóng góp cho hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực.
Một số khía cạnh quan trọng trong chiến lược phục hồi của ASEAN về nâng cao năng lực chuyển đổi số.
Đào tạo và đào tạo lại nguồn nhân lực là những lĩnh vực Hàn Quốc có thế mạnh, có thể hỗ trợ ASEAN.